Thưa quý vị, như đã đề cập ở phần đầu thì Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới đây vừa có văn bản yêu cầu các sở ngành.
Ubnd quận huyện và thành phố Thủ Đức đẩy mạnh việc tiết kiệm điện.
Trong văn bản này có nội dung đề nghị hạn chế việc sử dụng các trang phục trang trọng, áo vest khi làm việc và tham gia họp ở cơ quan hành chính sự nghiệp.
Vâng, nhiều người bày tỏ ngạc nhiên, thậm chí là chế giễu trước đề xuất này.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng cũng cho rằng đây là một giải pháp hữu ích, đặc biệt hơn là nó góp phần nâng cao ý thức của mỗi người khi sử dụng điện.
Công văn Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu đối với các cơ quan hành chính sự nghiệp, tòa nhà văn phòng điều chỉnh máy lạnh ở nhiệt độ từ 26 độ C trở lên.
Mở máy lạnh trễ 60 phút và tắt sớm 60 phút so với giờ làm việc hàng ngày, giảm 50% công suất hệ thống chiếu sáng hành lang, khu vực công cộng.
Dừng hoạt động 50% số thang máy. Khuyến.
Bên cạnh đó, hạn chế sử dụng trang phục sang trọng, áo vest khi làm việc và tham gia họp.
Trước đề xuất của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, một số người cho rằng cởi áo vest để tiết kiệm điện có phần hài hước, không thiết thực.
Bởi theo quan điểm của họ thì một chiếc áo không thể làm tốn thêm điện, mà có tốn thì cũng không đáng bao nhiêu.
Tranh luận về vấn đề này, nhiều cư dân mạng khác lại cho rằng đây là một ý kiến hay, đáng được chú ý, thay vì nghi ngờ hay chế giễu.
Cộng đồng mạng cũng đã đưa ra dẫn chứng vì tiết kiệm điện, bảo vệ môi trường.
Mà một quốc gia trịnh trọng comple cà vạt như Nhật Bản cũng đã nghĩ ra một chiến dịch gọi là Cool Biz.
Chiến dịch được thực hiện bằng cách thay đổi tiêu chuẩn nhiệt độ điều hòa văn phòng thành 28 độ C và quy định về trang phục mùa hè thoải mái.
Chiến dịch sau đó đã lan truyền rộng tại Nhật Bản và nhiều nước khác.
Tôi thấy ý tưởng này thiết thực trong bối cảnh chúng ta đang đứng trước nguy cơ thiếu điện.
Mùa hè bớt trịnh trọng khi không cần thiết là một cách tiết kiệm điện.
Tháng 7 năm 2008, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cũng đã đưa ra sáng kiến Cool UN.
Tòa nhà trung tâm được tăng nhiệt độ điều hòa không khí, nhân viên được khuyến khích dùng trang phục giản dị nhưng lịch sự.
Trừ phi tiếp khách và dự họp quan trọng.
Đây là minh chứng quan trọng để thấy được trang phục cũng là một trong những yếu tố quan trọng góp phần bảo vệ điện năng.
Trong bối cảnh mùa hè được dự báo nóng bất thường trong năm nay.
Chúng ta có nên có chiến dịch Cool Việt Nam để tiết kiệm điện và ủng hộ bảo vệ môi trường?
Ủng hộ đề xuất của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều cư dân mạng cũng đã cùng nhau viết kêu gọi mọi người hãy bắt tay hành động.
Cởi chiếc áo vest, tắt thiết bị điện khi không dùng, chỉnh điều hòa hợp lý. Mỗi thứ một tí, góp gió thành bão.
Mỗi người tiết kiệm 1 kWh một ngày, nhân lên cả nước thì mỗi ngày chúng ta tiết kiệm được bao nhiêu?
Không chỉ câu chuyện trang phục, mỗi chúng ta có.
Thể hạn chế tiêu thụ điện năng thông qua nhiều việc làm khác. Rất nhiều người di chuyển trong tòa nhà cao tầng.
Dù chỉ đi có một hai tầng nhưng không chịu đi bộ mà sử dụng thang máy.
Hãy đi cầu thang bộ, bạn vừa tiết kiệm điện lại vừa tranh thủ vận động.
Tiết kiệm điện nước là thái độ ứng xử của người văn minh, hạn chế sử dụng hôm nay để khi bạn cần vẫn có điện.
Theo cư dân mạng, dùng đúng, dùng đủ, tránh lãng phí là cần thiết và vô cùng quan trọng.
Bởi theo thông tin của ngành điện lực.
Việc cung ứng điện có thể thiếu hụt cục.
Bộ, từ nay tới ngày 25 tháng 5, do nắng nóng gay gắt và lượng nước tại các hồ thủy điện giảm.
Trong khi nhập khẩu than về chậm.
Trước tình trạng trên, vào ngày 18 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp khẩn.
Với các bộ ngành để đưa ra giải pháp nhằm bảo đảm nhu cầu điện cho sản xuất kinh doanh và tiêu dùng.
Cộng đồng mạng cho rằng tiết kiệm điện cần có sự đồng lòng tham gia tích cực từ tất cả mọi người.
Mỗi người mỗi hộ tiết kiệm một ít thì sẽ đem lại lợi ích rất lớn.
Trong lúc này cần ý thức vì cái chung.
Tắt khi không sử dụng, một hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn.
Trong giờ cao điểm nên hạn chế sử dụng cùng lúc máy lạnh, quạt, TV.
Thời gian này cũng là lúc gia đình nấu ăn, tắm giặt.
Trên thế giới, cả tỷ người sống trong tình trạng thiếu điện và nước sạch.
Vì vậy không phải có tiền, xài điện, nước và trả tiền đầy đủ là xong nghĩa vụ.
Tránh lãng phí để chia sẻ cho mọi người và để dành điện cho sản xuất, phát triển đất nước.
Tiết kiệm điện thành thói quen, đơn giản chỉ từ cách thay đổi thói quen ăn mặc hay là tắt công tắc khi không sử dụng điện.
Sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả không những giúp gia đình bạn giảm chi phí tiền điện hàng tháng mà còn góp phần bảo vệ môi trường.
Hãy lan tỏa điều này cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân để cùng kiến tạo tương lai xanh vì sự.